Sử dụng các dịch vụ công trực tuyến, tăng cường làm việc trực tuyến tại nhà.
Đó là yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng về triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Hoạt động của bộ phận tiếp nhận và trả kết quả thủ tục hành chính.
Bộ phận một cửa từ cấp thành phố đến phường, xã tại Đà Nẵng vẫn diễn ra bình thường.
Và tuân thủ chặt chẽ các quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, thành phố Đà Nẵng khuyến cáo tổ chức doanh nghiệp.
Người dân nên sử dụng dịch vụ công trực tuyến tại địa chỉ website dichvucong.danang.gov.vn.
Trong bối cảnh lực lượng chức năng liên tục phát hiện các vụ đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Có thể làm tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tiến hành kiểm tra.
Chỉnh đốn các tổ chốt chặn đường mòn lối mở trên toàn tuyến biên giới tỉnh Lạng Sơn từ ngày 27 tháng 7 đến ngày 30 tháng 7.
sau khi ghi nhận một trăm linh
Một ca mắc covid đầu tiên, tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện giãn cách xã hội từ giờ ngày 30 tháng 7.
Dừng các hoạt động hội họp, nghi lễ tôn giáo, văn hóa, thể thao, giải trí.
Các sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Khuyến cáo người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sẵn sàng tái sử dụng hai khu cách ly của tỉnh Đắk Lắk trước 12 h ngày 30 tháng 7.